Chiều 17 tháng 10 tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin thêm về một số hoạt động đối ngoại thời gian qua và trong những ngày sắp tới.
Trả lời câu hỏi đề nghị cho biết các biện pháp của Việt Nam trước việc Liên minh châu Âu đưa ra thẻ vàng đối với ngành thủy sản, người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng thông tin cho biết.
Theo chúng tôi được biết thì đoàn thanh tra của Tổng vụ Biển và Hải sản châu Âu sẽ sang làm việc tại Việt Nam từ ngày mùng 4 đến ngày 14 tháng 11 năm 2019.
Dự kiến thì đoàn sẽ có chào xã giao lãnh đạo cấp cao của Việt Nam, làm việc với các cơ quan chuyên ngành, trong đó có Tổng cục Thủy sản và đi thực địa tại một số địa phương để đánh giá việc khắc phục khuyến cáo trong thực hiện quy định liên quan đến khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của Việt Nam từ trung ương đến địa phương, các cái tổ chức của Việt Nam đã và đang tập trung nỗ lực triển khai quyết liệt các biện pháp để xây dựng nghề cá bền vững và có trách nhiệm, phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định trên cơ sở các khuyến nghị của EC và đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Việt Nam sẵn sàng phối hợp với EC để phòng chống.
việt nam sẵn sàng phối hợp với ec để phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp không báo cáo không theo quy định
Thông tin thêm về hội nghị quan chức cấp cao ASEAN Trung Quốc về việc ứng xử của các bên ở Biển Đông, gọi tắt là DOC 18, diễn ra tại Đà Lạt vào ngày 15 tháng 10.
Trước đó, trong các ngày 13, ngày 14 đã diễn ra cuộc họp lần thứ 30 nhóm công tác chung về thực hiện DOC, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết thêm.
Tại hội nghị, các nước ASEAN đã nhấn mạnh nguyên tắc tự kiềm chế, không quân sự hóa, không có các hành động làm phức tạp tình hình, gia tăng căng thẳng, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển.